Ngày 3 tháng 6, tại di tích lịch sử cấp quốc gia Nhà Lao Tân Hiệp, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ tưởng niệm 45 năm ngày diễn ra cuộc thảm sát nữ tù chính trị Nhà Lao Tân Hiệp, ngày 3 tháng 6 năm 1974, mùng 3 tháng 6 năm 2019.
Tại buổi lễ, thân nhân các liệt sĩ và đại biểu đã cùng nhau thắp hương tưởng nhớ các liệt sĩ.
Vào đêm ngày 3 tháng 6 năm 1974 đã diễn ra vụ thảm sát nữ tù chính trị tại nhà lao Tân Hiệp, làm 18 nữ tù chính trị hy sinh và 50 đồng chí khác bị thương.
Cuộc thảm sát là một minh chứng về tội ác dã man của kẻ thù, đồng thời cho thấy tinh thần chiến đấu vô cùng dũng cảm, kiên cường của những người chiến sĩ cách mạng, một lòng đi theo Đảng, theo cách mạng cho đến ngày đất nước thống nhất.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị các cơ quan liên quan cần tiếp tục chăm lo về vật chất và tinh thần cho các cựu tù chính trị.
Đền đáp xứng đáng với những công lao và sự hy sinh to lớn đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.